Tạo nên nhiều lo lắng. Theo ý kiến nhiều giáo viên và chuyên gia giáo dục, việc ra một đề thi làm sao để cho học sinh học lực trung bình đạt điểm trung bình.
Vừa bảo đảm tính phân loại cao nhằm thỏa mãn nhu cầu xét tuyển đại học từ trường top cao đến trung bình là cực khó.
Vì vậy, kỳ thi để xét tốt nghiệp có thể ủy quyền cho các sở giáo dục và đào tạo hoặc là thi hoặc là xét.
Còn việc tuyển sinh vào đại học như thế nào thì Bộ Giáo dục và Đào tạo với các trường tính toán.
Với một kỳ thi mục tiêu chính là để xét công nhận tốt nghiệp trung học phổ thông, thì liệu có cần ra đề với những câu hỏi quá khó, tạo nên nhiều lo lắng?
Tiếp tục những thông tin về tình hình mưa lũ tại Lai Châu và các tỉnh miền núi phía Bắc.
Mưa dồn lũ dập khẩn trương cứu người là bài viết được đăng trên báo Tuổi Trẻ.
Đến thời điểm này, thiệt hại do mưa lũ ở các tỉnh miền núi phía Bắc.
9 người chết, 11 người mất tích, 124 nhà bị cuốn trôi, đổ sập, 597 ngôi nhà hư hỏng, 717 hecta lúa bị ngập úng.
Ha hoa màu bị thiệt hại, 46 ha ao thủy sản bị thiệt hại, 196 gia súc chết, hơn 5.900 gia cầm chết, thiệt hại trên 450 tỷ đồng.
Để nhanh chóng khắc phục hậu quả, chủ động ứng phó với tình huống thiên tai, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng yêu cầu.
Ubnd các tỉnh vừa bị thiệt hại do mưa lũ, nhất là các tỉnh Lai Châu, Hà Giang tiếp tục huy động lực lượng.
Phương tiện tập trung nỗ lực cao nhất tìm kiếm những người còn mất tích, rà soát, chủ động di rời khẩn cấp cư dân ra khỏi các khu vực nguy hiểm.
Có nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất, lũ ống, lũ quét để đảm bảo an toàn tính mạng.
Một sự kiện được nhiều báo đưa tin đó là sự kiện hơn 400 đại biểu trong nước và quốc tế đã dự diễn đàn kết nối startup Việt trong và ngoài nước.
Thúc đẩy doanh nghiệp khởi nghiệp thành công, đừng đợi giàu mới khởi nghiệp là nhan đề bài viết được đăng trên các báo Sài Gòn Giải Phóng và Tuổi Trẻ.
Theo đánh giá từ các chuyên gia tư vấn khởi nghiệp, phần lớn các start-up tại Việt Nam cũng như thành phố Hồ Chí Minh còn thiếu sự chia sẻ.
Kết nối kinh nghiệm thực tế từ các start up đã thành công ở nước ngoài.
Bằng chứng là tại thành phố Hồ Chí Minh đã có không ít dự án khởi nghiệp tiềm năng, nhưng các dự án này thường phải tìm kiếm nguồn tài trợ từ nước ngoài.
Mức độ trao đổi giữa các doanh nghiệp khởi nghiệp trong nước và nước ngoài còn lỏng lẻo, chưa kết nối chặt chẽ.
Các chuyên gia đưa ra giải pháp gì để khởi nghiệp thành công? Mời quý vị và các bạn đón đọc trên báo Sài Gòn Giải Phóng và báo Tuổi Trẻ.
Tính phương án bù đắp cho lao động nữ nghỉ hưu từ ngày 1 tháng 1 năm 2018 để hơn 90.000 người bớt thiệt thòi là bài viết được đăng trên báo Lao động.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, lương hưu của lao động nữ nghỉ hưu có thời gian đóng bảo hiểm 25 năm.
Thấp hơn từ 1 đến 10% so với người nghỉ hưu từ 31 tháng 12 năm 2017 trở về trước.
Nhằm có phương án bù đắp thiệt thòi cho hơn 90.000 lao động nữ trong diện này.
Chính phủ đã trình và đề nghị Quốc hội giao Chính phủ thực hiện chính sách điều chỉnh lương hưu với nhóm đối tượng trên.
Cũng liên quan đến người lao động, báo Hà Nội Mới có bài viết xây dựng Bộ luật Lao động sửa đổi, tránh việc chưa ban hành đã bất cập.
Bộ luật Lao động năm 2012 được lấy ý kiến để sửa đổi toàn diện.
Thay vì sửa đổi bổ sung một số điều.
Như quá trình soạn thảo trước đây.
Từ các nhà nghiên cứu chính sách đến người dân đều mong muốn những nội dung của dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi.
Sẽ được xây dựng trên cơ sở khoa học và thực tiễn, phù hợp với quá trình phát triển và hội nhập quốc tế.
Tránh việc chưa ban hành đã bộc lộ những bất cập, hạn chế.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.